Một năm du lịch sôi động với rất nhiều hoạt động, từ các lễ hội mang tầm quốc gia cho đến các hoạt động quảng bá, giới thiệu các điểm, khu du lịch trong tỉnh.
Những tiềm năng du lịch đã và đang được đánh thức, hoạt động du lịch đầy sôi động được tổ chức tại tất cả các địa phương trong tỉnh đã đưa Tuyên Quang trở thành điểm đến đầy hấp dẫn của đông đảo du khách trong nước và bạn bè quốc tế.
Trong chuyên mục Trang địa phương của Truyền hình Nhân dân hôm nay, mời quý vị và các bạn cùng theo dõi phóng sự Khởi sắc du lịch Tuyên Quang. Phóng sự do Đài Phát thanh và Truyền hình Tuyên Quang thực hiện. Năm 2017, một năm chuyển mình mạnh mẽ của mảnh đất thủ đô khu giải.
phóng sự do đài phát thanh và truyền hình tuyên quang thực hiện
Những tiềm năng du lịch đã và đang được đánh thức, hoạt động du lịch đầy sôi động được tổ chức tại tất cả các địa phương trong tỉnh đã đưa Tuyên Quang trở thành điểm đến đầy hấp dẫn của đông đảo du khách trong nước và du khách quốc tế.
Dấu ấn nổi bật trong hoạt động du lịch ở Tuyên Quang năm qua đó là.

giấu ấn nổi bật trong hoạt động du lịch ở tuyên quang năm qua
những tiềm năng du lịch đã và đang được đánh thức hoạt động du lịch ở tuyên quang trở thành điểm đến đầy hấp dẫn của đông đảo du khách trong nước và du khách quốc tế
giấu ấn nổi bật trong hoạt động du lịch ở tuyên quang trở thành điểm đến đầy hấp dẫn của đông đảo du khách trong nước